Tại cửa khẩu quốc tế Tà Lùng, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng, bộ đội biên phòng Cao Bằng.
Đã tiếp nhận 87 công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép do đại đội quản lý biên giới huyện Long Châu, Trung Quốc trao trả.
Toàn bộ 87 công dân trên đều xuất nhập cảnh và cư trú bất hợp pháp trên lãnh thổ Trung Quốc.
Trong số công dân Việt Nam trên có 37 nữ, 50 nam cư trú tại các tỉnh Thanh Hóa, Bắc Giang, Hà Giang.
Điện Biên, Hải Dương, Cao Bằng, Phú Thọ, Quảng Bình.
Mục đích vượt biên trái phép sang Trung Quốc là để làm thuê hoặc lấy chồng.
Lực lượng chức năng Trung Quốc đã truy quét bắt giữ trong khoảng thời gian từ tháng 10 năm 2021 đến 13 tháng 1 năm 2022.
Và được đưa đi cách ly tại các cơ sở cách ly tập trung ở Trung Quốc.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng đã xử phạt vi phạm hành chính, đưa đi cách ly theo đúng quy định.